Tại Nghệ An, cùng với các lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh, ngay sau khi cơn bão số 10 đi qua, hàng nghìn cán bộ chiến sĩ công an tỉnh đã cùng nhân dân khẩn trương khắc phục hậu quả sau cơn bão.
Tại các địa bàn chịu nhiều hậu quả do mưa bão gây ra như thị xã Cửa Lò, huyện Nghi Lộc, Quỳnh Lưu, Diễn Châu, Hoàng Mai.
Các bộ đội chiến sĩ các đơn vị đã giúp dân sửa chữa nhà cửa, nạo vét, khơi thông cống rãnh, thu dọn vệ sinh môi trường.
Chặt cây cối bị đổ dọc các tuyến đường giao thông, các trường tiểu học và trung học cơ sở của các xã.
Giúp đỡ các gia đình có hoàn cảnh khó khăn, neo người, gia đình chính sách, thương binh, liệt sĩ sửa lại nhà tốc mái, dọn dẹp vườn cửa.
Đồng thời huy động lực lượng phương tiện phối hợp với các lực lượng bảo đảm an ninh trật tự cho nhân dân.
Đề phòng các đối tượng lợi dụng bão, lũ để trộm cắp tài sản, giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn, giúp nhân dân sớm ổn định cuộc sống.